Được phép hoạt động trở lại nhưng phải bảo đảm các biện pháp phòng chống cháy nổ. Thành phố Hà Nội cũng nới lỏng việc tụ tập đông người nhưng yêu cầu người dân vẫn thực hiện tốt việc đeo khẩu trang nơi công cộng.
Để chuẩn bị cho việc mở cửa trở lại các đường bay thương mại theo chỉ đạo của Thủ tướng.
Đã có 8 khách sạn được thành phố Hà Nội phê duyệt là khu cách ly cho các chuyên gia nước ngoài, lao động tay nghề cao nhập cảnh vào Việt Nam, tổ bay.
Tới đây, thành phố Hà Nội sẽ xem xét thêm 7 khách sạn để làm khu cách ly cho những người về từ nước ngoài.
Như vậy, thành phố sẽ có gần 1.500 phòng để cách ly, dự kiến trung bình mỗi tuần sẽ có gần 2.000 người nhập cảnh vào Hà Nội.
Đại diện Ban Quản lý Đường sắt Đô thị Hà Nội cho biết dự án đường sắt đô thị Nhổn ga Hà Nội đang trong giai đoạn thi công khẩn trương.
Để đáp ứng mục tiêu đưa vào khai thác trước đoạn 8,5 km trên cao từ Nhổn Cầu Giấy vào tháng 4 năm 2021.
Tuy nhiên, đoạn trên cao của tuyến đường sắt Nhổn ga Hà Nội hiện chưa đủ mặt bằng sạch để thi công, khiến phải điều chỉnh thiết kế nhà ga.
Cụ thể, việc thi công nhà ga S7 đang gặp nhiều khó khăn do chưa giải phóng được mặt bằng.
Ngoài ra, ga S4 cũng trong tình trạng cả hai bên ga có gần 40 công trình nhà dân lấn một phần kết cấu nhà vào phạm vi thi công.
Đến nay vướng mắc mặt bằng cơ bản được giải quyết, song đáng chú ý, dự án phải điều chỉnh lại thiết kế tại một số vị trí ga.
Trước vướng mắc khó khăn giải quyết thu hồi mặt bằng của ga S4, ban điều chỉnh thu hẹp lại một số hạng mục ga.
Việc điều chỉnh thiết kế này sẽ ảnh hưởng đến giai đoạn khai thác vận hành.
Liên hoan ảnh nghệ thuật khu vực Hà Nội lần thứ 8 năm 2020 do Hội Nghệ sĩ nhiếp ảnh Việt Nam.
Và Hội Nhiếp ảnh Nghệ thuật Hà Nội phối hợp tổ chức với chủ đề Tình yêu và cuộc sống.
Ban tổ chức đã nhận được 1.550 ảnh và bộ ảnh của 267 tác giả tham dự.
Hội đồng giám khảo đã quyết định trao 10 giải thưởng và chọn 103 tác phẩm của 69 tác giả để triển lãm.
Ban tổ chức quyết định không triển lãm thực địa.
Toàn bộ số ảnh được triển lãm trực tuyến trên trang thông tin của Hội Nghệ sĩ nhiếp ảnh Việt Nam.
Vapa.org.vn và website lienhoananhkhuvực.vn. Thưa quý vị và các bạn,
Thời gian vừa qua thì tôi đạt được cái danh hiệu là hai tốt của công ty là giỏi việc nước, đảm việc nhà và tôi đã được Liên đoàn Lao động huyện, Liên đoàn thành phố là trao phần thưởng. Để doanh nghiệp có thể ổn định được sản xuất kinh doanh, đồng thời khôi phục lại sản xuất.
Vai trò của các cấp công đoàn cần vào cuộc hỗ trợ đồng hành cùng doanh nghiệp để tháo gỡ khó khăn.
Vướng mắc và phát huy được vai trò công đoàn khi cùng doanh nghiệp vượt qua các khó khăn.
Thách thức do đại dịch, duy trì ổn định đời sống và việc làm cho người lao động. Ngành thực phẩm thì trong.
Đó có cái ngành bánh kẹo, chúng tôi có một cái số sản phẩm như ví dụ như là mạch nha, các cái loại tinh bột biến tính, thì cái này là cung cấp nguyên liệu cho ngành bánh kẹo, do đó cái sản lượng của chúng tôi cũng có ảnh hưởng một phần. Nhưng chính không phải là vì cái điều kiện chung của toàn thế giới.
Mà chúng tôi ỷ lại rằng là chúng ta sẽ mặc kệ cho cái việc mà sản xuất kinh doanh nó có thể đi theo.
Một cái chiều hướng chung của xã hội mà chúng tôi thay đổi bằng cách rằng là chúng tôi tăng ra.
Thêm cái năng lực sản xuất để tồn kho cho tới thời điểm phục vụ cho Tết Nguyên Đán.
Việc thứ hai nữa là chúng tôi tổ chức việc tăng gia chăn nuôi ở tại các trang trại.
để tạo thêm năng lực sản xuất
Ăn việc làm cho người lao động. Thế do đó mà cái lao động ở tại công ty chúng tôi thì.
Về sản lượng là đã không bị ảnh hưởng tới cái thu nhập cũng như ngày công của người lao động.
Bên cạnh cái việc bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp chính đáng cho người lao động.
Thì chúng tôi cũng sẽ sẵn sàng vào cuộc hỗ trợ cùng với doanh nghiệp để mà tháo gỡ những cái khó khăn.
Phát huy cái vai trò cầu nối giữa công đoàn với chủ doanh nghiệp.
Để làm sao tạo được một cái mối quan hệ lao động hài hòa, ổn định và cùng nhau phát triển.
Vượt qua cái khó khăn do dịch bệnh gây ra.
Có thể nói rằng hoạt động của các cấp công đoàn thủ đô đã khẳng định và phát huy được vai trò đại diện.
Luôn sát cánh, đồng sức đồng lòng cùng doanh nghiệp và người lao động vượt qua khó khăn trong lao động sản xuất.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình Thủ đô ngày mới tuần này của truyền hình Nhân dân.